Thì chúng ta hãy dành thời gian để chúng ta trau dồi kiến thức, để chúng ta hoàn thiện mình hơn, chúng ta phát triển công ty, phát triển cái năng lực sản phẩm, chất lượng sản phẩm, chất lượng dịch vụ.
Và như vậy thì tôi nghĩ rằng dù cho tất cả các đời tổng thống nào đi chăng nữa thì tôi nghĩ rằng chúng ta vẫn đứng vững và chúng ta vẫn được giao thoa với nước ngoài và mang sản phẩm của mình tới nước ngoài.
Thì tôi nghĩ rằng đấy cũng vẫn là sự thuận lợi chứ không phải sự khó khăn mà chúng ta phải lo ngại. Chúng tôi đánh giá thì.
Mà nó sẽ thay đổi một cách nó phải tốt hơn lên, bởi vì khi mà có sự thay đổi về mặt chính trị thì cái công tác về mặt ngoại giao rồi kinh tế chúng ta cũng sẽ phải thay đổi để nó làm sao để nó phù hợp với cái thực tế bây giờ.
Bởi vì là Mỹ và Hoa Kỳ đã có một cái thời gian dài chúng ta hợp tác, đã hiểu rất rõ về nhau rồi, nên chúng tôi nghĩ cái việc này nó sẽ tiến triển một cách nó tốt hơn sau khi mà có một cái tổng thống mới.
Qua nhiều đời tổng thống khác nhau.
Qua cả Đảng Cộng hòa và Dân chủ, lợi ích song trùng của hai nước đã tạo nền tảng cho mối quan hệ song phương.
Và đặc biệt có rất nhiều khuôn khổ hợp tác như khuôn khổ về đối tác toàn diện hay là những khuôn khổ về đối thoại đã được duy trì.
Nếu chúng ta nhìn lại thì có thể thấy rằng từ Tổng thống Clinton, Tổng thống Bush và Tổng thống Obama đều đã thăm Việt Nam.
Chúng ta hy vọng rằng với lợi ích song trùng đó, với quan hệ hai bên cùng có lợi, thì mối quan hệ sẽ tiếp tục phát triển.
Ngoài hợp tác song phương thì hai nước có nhiều khuôn khổ hợp tác phục vụ cho lợi ích của mình.
Cho lợi ích của khu vực trong các trao đổi diễn đàn song phương và đa phương khác.
Vừa qua, chúng ta đã phối hợp trong đảm bảo hòa bình và phát triển ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương như là trong khuôn khổ ASEAN.
Lợi ích quốc gia là lâu dài, nhưng vào từng thời điểm với từng chính quyền, nước nào cũng vậy chứ không chỉ Mỹ.
Sẽ định hình các thứ tự ưu tiên khác nhau, các cách tiếp cận khác nhau.
Đây chính là điều.
Mà Việt Nam tiếp tục trao đổi, chia sẻ với đội ngũ của chính quyền mới, để làm sao những gì là lợi ích song trùng giữa hai nước.
Sẽ tiếp tục được đẩy mạnh lên. Những gì mới thì tìm ra những lợi ích để có thể phát triển.
Đúng là Mỹ có một vai trò rất quan trọng trong TPP.
Bởi vì Mỹ chiếm đến 60% GDP của toàn khối.
Và thương mại cũng rất là quan trọng.
Và Mỹ cũng là cái nước, một trong những nước khởi xướng đàm phán TPP ban đầu.
Thế nhưng mà chính quyền tân tổng thống Donald Trump đã quyết định là rà soát lại các hiệp định thương mại tự do, trong đó có TPP, và đã quyết định là rút khỏi TPP.
Thì rõ ràng hiện nay các nước còn lại trong khối vẫn đang tiếp tục đưa ra một số định hướng mới, bao gồm có 3 kịch bản.

vẫn đang tiếp tục đưa ra một số định hướng mới bao gồm có ba kịch bản từ với tpp
TPP 11, tức là không có Mỹ, thì các nước sẽ tiếp tục đàm phán theo hướng đó thì nó sẽ như thế nào?
Bởi vì rõ ràng là một trong những cái điều kiện quan trọng của TPP thỏa thuận trước đây đấy là phải có đến 85% các nước đồng thuận thì TPP mới có hiệu lực trong vòng 2 năm.
Nhưng bây giờ Mỹ rút đi thì đương nhiên nó không đạt được cái tỷ lệ 85%.
Thì ít nhất là các nước cũng phải bàn thảo lại để sửa đổi những điều kiện đó.
Đấy là kịch bản thứ nhất là TPP -1.
Kịch bản thứ hai là các nước TPP 11 đó thì cũng đang mong muốn là mở rộng TPP.
Có thể là mời một số những nước khác cùng tham gia nếu như những cái nền kinh tế khác quan tâm và sẵn sàng chấp nhận các điều khoản cam kết của TPP.
Còn cái kịch bản thứ ba đó là.
Một mặt là TPP vẫn được triển khai theo hai cái hướng đó.
Mặt khác là các nước sẽ đẩy mạnh một số cái hiệp định thương mại song phương với Mỹ.
Và tôi nghĩ rằng là Việt Nam chúng ta cũng không loại trừ khả năng đó.
Mới đây nhất, tại buổi tiếp đại diện thương mại của Tổng thống Donald Trump, ngài Robert Lighthizer, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Tại buổi tiếp Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN vừa qua.
Nhiều doanh nghiệp Hoa Kỳ bày tỏ sự quan tâm và có ý định.
Đầu tư sản xuất kinh doanh tại Việt Nam, bởi chính phủ và cơ quan chức năng của Việt Nam ủng hộ và tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các nhà đầu tư nước ngoài, trong đó có các doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư làm ăn tại Việt Nam.
Hiện tại, các cơ quan chức năng của Việt Nam và Hoa Kỳ đang tích cực bàn thảo, hoàn thiện cơ chế hợp tác thương mại.
Theo hướng hiệu quả, thuận tiện hơn và đôi bên cùng có lợi.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng Hoa Kỳ có vai trò rất quan trọng trong khu vực hợp tác kinh tế châu Á-Thái Bình Dương.
Và khối ASEAN. Mong muốn Hoa Kỳ phát huy hơn nữa các hoạt động hợp tác của mình, nhất là về kinh tế thương mại.
Đóng góp vào sự thịnh vượng chung của khu vực và thế giới.
Ngài Robert Lighthizer, trên cương vị đại diện thương mại Hoa Kỳ cho rằng, Hoa Kỳ cũng luôn coi trọng việc phát triển hợp tác.
Kinh tế thương mại với Việt Nam. Ngài Robert Lighthizer cũng cho biết, trong khả năng của mình sẽ nỗ lực đóng góp tích cực.
Vào chuyến thăm Hoa Kỳ của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc. Đồng thời cũng sẽ tăng cường hợp tác với các cơ quan chức năng.
Của chính phủ Việt Nam nhằm xúc tiến nhiều hơn nữa các chương trình, dự án hợp tác, góp phần vào việc phát triển.
Quan hệ hợp tác kinh tế thương mại song phương giữa hai nước.
Ở thời điểm này, chúng ta chưa thể rõ định hình chính sách chung của Mỹ đối với Việt Nam hay đối với khu vực không chỉ.
Châu Á Thái Bình Dương mà còn các khu vực khác. Nhưng có một thông điệp rất rõ trong tuyên bố nhậm chức của Tổng thống.
Donald Trump là ông sẽ nhìn nhận lợi ích của nước Mỹ một cách thiết thực hơn và cụ thể hơn.
Trong mối quan hệ, không chỉ mình Mỹ hay Việt Nam đặt lợi ích quốc gia lên hàng đầu, nhưng ở đây lợi ích quốc gia.
Không có nghĩa là không đối chọi nhau, mà quan trọng nhất là có nhiều điểm song trùng.
Về thương mại, Mỹ muốn lợi ích thương mại trong quan hệ với các nước. Ta cũng muốn có lợi ích thương mại đối với các nước.
Hai bên có hỗ trợ tương hỗ nhau và đây chính là điểm mà chúng ta phải lưu tâm hơn. Bên cạnh lợi ích của ta, chúng ta có thể quảng bá.
Và đem lại lợi ích cho phía bạn thế nào, ngược lại cũng vậy.
Là người theo dõi rất sát các hoạt động kinh tế của Việt Nam trong nhiều năm nay, cá nhân tôi thấy rằng.
Việt Nam các bạn đã thực sự thay đổi. Vài năm gần đây, in Geek, hàng hóa từ Việt Nam sang Mỹ khá nhiều, đặc biệt là các mặt hàng nông sản.
Nhưng tôi cũng phải nói thêm rằng, để hạn chế rủi ro với người tiêu dùng, Mỹ đưa ra luật hiện đại hóa an toàn thực phẩm.
Trong đó có những yêu cầu bắt buộc để phòng ngừa các nguy cơ.
Từ thực phẩm không an toàn, các tiêu chí sản xuất an toàn bắt buộc để doanh nghiệp phải tuân thủ.
Đối với doanh nghiệp Việt Nam, việc không tuân thủ quy định về an toàn thực phẩm là hàng rào lớn nhất cho các doanh nghiệp Việt Nam xuất khẩu nông sản, thực phẩm vào Mỹ.
Năm ngoái, Việt Nam đã có hợp đồng mua 100 máy bay Boeing của Mỹ, thì đó chính là lợi ích của Mỹ.
Về khoa học kỹ thuật, Mỹ có thể chuyển giao cho Việt Nam rất nhiều.
Những sản phẩm Việt Nam có giá cạnh tranh sẽ cho người tiêu dùng.
Mỹ cơ hội sử dụng hàng giá rẻ hơn.
Trong khi đó, Mỹ có thể đầu tư vào những lĩnh vực mà Mỹ có lợi thế ở Việt Nam. Đó chính là lợi ích tương hỗ nhau.
Vâng, trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư đã nhận lời mời tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Thưa Phó Giáo sư, sau hơn 20 năm bình thường hóa quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ, vậy Phó Giáo sư có đánh giá như thế nào về cái quan hệ thương mại giữa Việt Nam và Hoa Kỳ?
Trong suốt hơn 20 năm qua. Như chúng ta đã biết, sau khi bình thường hóa quan hệ giữa Việt Nam với Hoa Kỳ thì nhiều quan hệ đã được thúc đẩy, đã đạt được rất nhiều thành tựu tiến bộ.
Trong đó thương mại là một cái nét nổi bật, là một điểm sáng nhất trong cái bức tranh quan hệ giữa Việt Nam với Hoa Kỳ.
40 tỷ thì chúng ta đã thặng dư thương mại đến khoảng gần 30 tỷ.
Đây là một số liệu rất lớn trong toàn bộ bức tranh thương mại của Việt Nam.
Như vậy có thể nói là những thành tựu rất lớn về thương mại của Việt Nam với lại Hoa Kỳ.
Thì điều ấy cho thấy là cái quan hệ giữa hai bên đang rất tốt, ít nhất là trong lĩnh vực thương mại.
Như vậy là bức tranh này sẽ làm cho cái quan hệ này sẽ làm cho quan hệ nói.
Của Việt Nam với Hoa Kỳ chắc chắn là trong tương lai sẽ tốt hơn. Vâng, thưa Phó giáo sư, hiện nay có một số các mặt hàng nông sản của Việt Nam đã được thị trường Mỹ chấp nhận.
Vậy thì để tiếp tục phát huy cái đà này là với tư cách là người tiêu dùng.
Thì ông có suy nghĩ đánh giá như nào về vấn đề này ạ?
Thị trường Hoa Kỳ rất rộng lớn với quy mô nhập khẩu rất lớn.
Và người ta vẫn dùng một cái thuật ngữ gọi là thị trường tiêu dùng.
Là nước Mỹ là một đất nước của tiêu dùng.
Cho nên cái việc Mỹ nhập khẩu rất nhiều hàng hóa nói chung.
Trong đó có nông sản của nhiều nước và của Việt Nam là một điều cũng dễ hiểu.
Tuy nhiên, mặc dù là một cái đất nước tiêu dùng nhưng thị trường Hoa Kỳ cũng không phải là quá đơn giản.
Mặc dù họ nhập khẩu và cái số lượng giá trị của chúng ta rất lớn.
Ví dụ như vào thị trường Hoa Kỳ, chúng ta phải chấp nhận những cái quy định của bản thân thị trường Hoa Kỳ.
Và nước Mỹ thì có những cái quy định rất là chặt chẽ.
Cho nên là chúng ta phải chấp nhận, chúng ta phải thực hiện theo đúng những quy định của họ là vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai là vào thị trường Hoa Kỳ chúng ta gặp sự cạnh tranh rất lớn.
Cạnh tranh trước hết là với các nhà sản xuất Hoa Kỳ.
Ví dụ như một số thủy sản của Việt Nam chúng ta biết.
Vấn đề thứ ba là chúng ta gặp cái sự cạnh tranh ấy lại với các đối tác khác.
Cũng không kém gì chúng ta, thậm chí còn mạnh hơn.
Ví dụ như là Trung Quốc, ví dụ như Thái Lan, hiện nay họ cũng đang cạnh tranh trên thị trường Hoa Kỳ.
Cho nên là chúng ta sẽ gặp rất nhiều đối tác như vậy, gặp rất nhiều đối thủ như vậy, gặp nhiều cái khó khăn như vậy.
Thì đòi hỏi doanh nghiệp Việt Nam phải có nhiều cố gắng hơn nữa, vươn lên hơn nữa.
Thì chúng ta mới có thể trụ chân lại ở cái thị trường này được.
Vâng, thưa Phó Giáo sư, kể từ khi ông Donald Trump đắc cử Tổng thống Mỹ.
Thì quan hệ thương mại giữa Việt Nam và Hoa Kỳ có một số thay đổi nhất định.
Là người nghiên cứu quốc tế lâu năm, ông có kỳ vọng như thế nào về cái quan hệ thương mại giữa hai nước trong thời gian tới?
Từ khi ông Donald Trump lên thì thực ra là có nhiều biện pháp, nhiều chính sách.
Thế chúng ta xoay xung quanh vấn đề thương mại thì theo tôi nghĩ là có mấy điểm này.
Thứ nhất đó là việc Mỹ rút khỏi cái TPP.
Điều này có tác động rất lớn đến thương mại của Mỹ cũng như là của các đối tác của Mỹ, trong đó có Việt Nam.
Người ta nói ngay kể cả mà TPP bây giờ cứ tiếp tục.
Phán mà có diễn ra, có ký kết được nhưng không có Mỹ thì cái tác động đối với lại nhiều đối tác cũng không lớn.
Chứ không riêng Việt Nam.
Như vậy là cái việc Mỹ rút khỏi TPP đã ảnh hưởng rất lớn đến thương mại của Việt Nam.
Vấn đề thứ hai là chính sách bảo hộ thương mại của Mỹ. Mỹ.
Ông Trump tuyên bố là sẽ giành lại việc làm cho người Mỹ.
Như vậy là chúng ta cũng chuẩn bị tinh thần là có thể sẽ chịu đựng những cái tác động của chính sách bảo hộ thương mại của Mỹ.
Vấn đề thứ ba là đồng đô la Mỹ tăng giá.
Thế thì cái đồng đô la Mỹ tăng giá và cái chính sách hạn chế nhập cư của Mỹ cũng sẽ tác động.
Khi chúng ta biết liên quan giữa tiền tệ và thương mại thì đồng đô la tăng giá cũng sẽ ảnh hưởng đến thương mại của Mỹ.
Rồi chính sách hạn chế nhập cư của Mỹ cũng sẽ ảnh hưởng đến kinh tế nói chung, ảnh hưởng đến thương mại của Mỹ.
Nói riêng và như vậy cũng sẽ ảnh hưởng các đối tác, trong đó chúng ta cũng là một đối tác thì sẽ bị ảnh hưởng.
Và vấn đề cuối cùng là Mỹ, cái chính sách ở trong nội địa thôi.
Đó là chính sách tăng cái thu nhập cho các doanh nghiệp, tức là giảm thuế thu nhập đi.
Tăng thu nhập các doanh nghiệp có nghĩa là việc làm sẽ quay lại thị trường Mỹ.
Có nghĩa là việc làm ấy nó sẽ ảnh hưởng ở các thị trường khác.
Và như ông Trump nói là sẽ lấy lại việc làm cho người Mỹ.
Thế thì khi mà các doanh nghiệp họ đầu tư tập trung vào đầu tư trong nước.
Thì trong nước Mỹ sẽ sản xuất được nhiều hàng hóa hơn.
Điều ấy có nghĩa là họ sẽ nhập khẩu ít hơn.
Và các đối tác sẽ phải giảm bớt cái quy mô xuất khẩu của mình sang, thì trong đó có Việt Nam.
Cho nên là tôi nghĩ là với những cái.
Chính sách của ông Donald Trump này thì chắc là thương mại.
Của các nước nói chung vào Mỹ sẽ khó khăn chứ không chỉ Việt Nam.
Như vậy là tôi nghĩ sẽ có những khó khăn.
Tuy nhiên chúng ta vẫn có những cơ hội, vẫn có những biện pháp cách thức.
Để có thể tiếp tục duy trì cái quan hệ thương mại với Mỹ.
Thương mại sẽ là một trong nội dung quan trọng trong cái chuyến thăm này của Thủ tướng chúng ta.
Theo tôi vừa nói bên trên là sẽ có những khó khăn.
Thì chắc chắn là trong cái chuyến đi này chúng ta sẽ có những cái đàm phán.
Sẽ có những cái biện pháp, có những cách thức để có thể gỡ bớt những khó khăn ra.
Mặc dù có những cái nó chưa diễn ra nhưng mà.
Với cái vai trò của chính phủ, với cái chức năng thì chúng ta phải.
chức năng của chính phủ vai trò chính phủ sẽ phải nhìn nhận trước những khó khăn đấy
Và đặc biệt là các doanh nghiệp họ cũng đã nhìn nhận, họ cũng phải tính toán chuyện này.
Cho nên là tôi nghĩ là chúng ta sẽ có những cái đàm phán.
Sẽ có những cái cách giải quyết, đặt vấn đề với nhau để hạn chế bớt những khó khăn về thương mại.
Vấn đề thứ nhất, vấn đề thứ hai là hy vọng rằng là cái quan hệ thương mại hai bên.
Theo tôi nghĩ là có thể sẽ bị ảnh hưởng.
Nhưng mà có lẽ là Mỹ sẽ nhằm đến những đối tác thật lớn.
Trong đó điển hình là Trung Quốc, điển hình là Nhật Bản.
Là những nước mà họ không những chỉ về thương mại.
Còn có những cái lĩnh vực khác có thể tác động đến Mỹ.
Ví dụ như là chính sách tiền tệ, chính sách về đầu tư.
Thì có thể sẽ ảnh hưởng Mỹ, cho nên có lẽ họ nhằm thêm chúng ta.
Hy vọng là chúng ta cũng sẽ nằm trong khó khăn nhưng cái mức độ nó sẽ khó khăn ít hơn.
Thì tôi nghĩ là chuyến đi của Thủ tướng sẽ thúc đẩy quan hệ nói chung giữa Việt Nam với Mỹ.
Trong đó có quan hệ kinh tế và đặc biệt là thương mại.
Thì tôi nghĩ là chúng ta sẽ có những biện pháp cách thức để duy trì những cái quan hệ thương mại hiện nay.
Và có thể là làm cho nó tiếp tục tốt hơn.
Xét về phía người dân và trên cái bình diện lợi ích kinh tế giữa hai quốc gia.
Thì Phó giáo sư có kỳ vọng gì trong cái quan hệ thương mại giữa Việt Nam và Hoa Kỳ trong cái thời gian tới ạ?
Tất nhiên là mong muốn là tốt hơn rồi.
Ta muốn tốt hơn không phải trong cái thế giới ngày nay.
Không phải là tốt hơn là chỉ cho ta mà tốt hơn là cả cho bạn.
Mà cụ thể ở đây là tốt hơn.
Cho Hoa Kỳ.
Cụ thể cho cả chính phủ.
Lẫn cho người dân Hoa Kỳ.
Thế thì tôi nghĩ là tốt hơn ở trong cái chuyện này là chuyện bình đẳng.
Là hai bên cùng có lợi.
Thế thì theo tôi nghĩ giả sử Mỹ có đặt ra một số cái rào cản mới.
Mỹ có đặt ra một số cái quy định, những cái khó khăn mới.
Thì đứng về góc độ nào đó có khi nó là cái tốt để chúng ta phải tập dượt.
chúng ta phải vượt qua những khó khăn nữa
Bởi vì thực ra những chuyện đó có thể nó chưa diễn ra bây giờ.
Thì trong tương lai nó sẽ diễn ra một lúc nào đó.
Một nơi nào đó có thể diễn ra.
Ví dụ cái chuyện bán phá giá thì nghiễm nhiên chống bán phá giá nghiễm nhiên có rồi.
Cái chuyện mà các cái cản trở về rào cản kỹ thuật ấy.
Là nó có ở chỗ này chỗ kia đấy.
Thế rồi thì vấn đề tiền tệ vân vân chẳng hạn thì nó sẽ có.
Có thể đối với nước Mỹ vào cái thời điểm này.
nhưng mà có thể đối với nước khác là vào thời điểm khác
Cho nên tôi nghĩ là giả sử Mỹ có đặt ra những cái khó khăn hiện nay.
là chuyện bình thường mà nếu chúng ta ngay thời điểm như thế này
chúng ta đã nghĩ được cách chúng ta vượt được qua
Thì cũng lại là một cái tốt.
Nó cũng là một cái bài bài kiểm tra cho cái trình độ, cái năng lực về thương mại chúng ta.
Cho nên theo tôi nghĩ là chúng ta nên sẵn sàng với lại những cái khó khăn đấy.
Và tôi nghĩ là cũng không có gì đáng quá phải lo ngại.
Trong cái quan hệ thương mại Việt Nam Hoa Kỳ trong tương lai.
Một lần nữa xin cảm ơn Phó Giáo sư đã nhận lời mời tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân ạ.
trong sự kiện quảng bá năm apec việt nam hai nghìn mười bảy tại mỹ vừa qua
các doanh nghiệp của mỹ đã đặt ra một bài kiểm tra cho các doanh nghiệp việt nam
Đều rất quan tâm đến APEC.
Bởi thông qua APEC, người ta có thể định hình được các định hướng ưu tiên cho khu vực.
Để có lợi cho các nền kinh tế thành viên.
Diễn đàn này có thể tạo ra được quy định tiêu chuẩn về thương mại.
Để làm sao có thể hỗ trợ tốt nhất cho kinh tế mỗi nước thành viên trong khuôn khổ APEC.
Qua cái hai cái SOM 1 và SOM 2 vừa qua.
Thì thấy rằng là Việt Nam chúng ta đã rất chủ động.
Và đạt được những cái kết quả như là chúng ta đề ra ban đầu.
Đặc biệt.
Năm nay tại Việt Nam thì lại là một cơ hội, là một diễn đàn rất là tốt.
Để các nước đâu đó là cũng coi như là rà soát lại.
Nhìn ngó lại những hợp tác về song phương và đa phương của mình.
Thời gian vừa qua.
Đồng thời suy nghĩ tiếp cho tương lai.
Chẳng hạn như là một chủ đề được các diễn đàn.
APEC thảo luận rất là kỹ.
Đó chính là cái tầm nhìn cho APEC.
Sau năm 2020.
Nó sẽ như thế nào.
Và trong đó cũng có bàn nhiều đến cái mô hình.
Về tự do hóa thương mại.
Song phương hay là đa phương.
Hay là ở một cái mô hình khác.
Chính quyền mới chưa nói nhiều.
Với các diễn đàn đa phương.
Nhưng với các lợi ích kinh tế, thương mại.
Cộng đồng doanh nghiệp Mỹ rất trông đợi sự tham gia của Mỹ.
Để khu vực này phát triển năng động hơn.
Và xây dựng những tiêu chuẩn.
Mà cả Mỹ và các nước khác có thể chấp nhận được. APEC có sự đa dạng về trình độ phát triển kinh tế cũng như.
Tảng vững chắc cho sự phát triển của Việt Nam. Trong bối cảnh này, chuyến viếng thăm của Thủ tướng Chính phủ là cơ hội vô giá.
Để tái khẳng định quan điểm của Việt Nam.
Và nêu rõ cam kết mạnh mẽ của Việt Nam.
Với Hoa Kỳ.
Về hợp tác thương mại song phương.
Trên cơ sở cùng có lợi.